Ở nhiều nước, chăn nuôi lợn thường chỉ chiếm 1/4 trong cơ cấu tổng đàn vật nuôi.
Nhưng ở nước ta chăn nuôi lợn chiếm tới 70% trong cơ cấu đàn vật nuôi.
Nguyên nhân do tập quán chăn nuôi và thói quen ăn uống của người dân.
Cũng chính vì điều này, khi có dịch bệnh nguy hiểm xảy ra như dịch tả lợn châu Phi hiện nay.
Thì ngành chăn nuôi sẽ phải hứng chịu những thiệt hại nặng nề.
Với thị phần phân phối gần như cho cả huyện, nếu như trước đây mỗi tháng đại lý này xuất bán được.
Khoảng 300 tấn thức ăn chăn nuôi các loại, thì nay trong cơn bão dịch tả lợn.
Sản lượng cám bán ra chỉ còn 50 tấn.
Quan trọng hơn là các khoản nợ của cả đại lý và người mua hiện đã lên tới cả tỷ đồng.
Mà vẫn chưa biết đến khi nào mới trả được.
Dân thì bây giờ thực tế là nợ bây giờ cộng lên thì cũng đến hàng tỷ.
Có nợ ngân hàng nhưng mà bây giờ thì thôi thì nếu mà có mà đến kỳ phải đáo hạn.
Thì chả có cũng phải ra ngân hàng xin đáo hạn rồi gia hạn.
Theo trạm thú y huyện Đông Anh.
Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, khả năng sản xuất thịt lợn sạch của địa phương.
Cũng đã giảm khoảng một nửa và chưa biết khi nào mới có thể khôi phục lại.
Chính vì tình hình dịch bệnh kéo dài cho nên không biết đến bao giờ chấm dứt.
Cho nên là người chăn nuôi đến bây giờ là khi tiêu hủy lợn xong là không biết bao giờ được tái đàn.
Để trống chuồng lâu cho nên là gây nên cái hiệu quả.
Cái hiện tượng là không có tái sản xuất và ngừng trệ sản xuất của các chủ trang trại.
Dịch xuất hiện tại khắp các tỉnh.
Thành khiến sản lượng lợn về các lò giết mổ tập trung cũng đã giảm nhiều.
Theo Cục Chăn nuôi, dịch tả lợn châu Phi hiện đang gây ra những ảnh hưởng cho toàn ngành.
Và trong tất cả các khâu của chuỗi sản xuất, đơn vị này nhận định chỉ sau 2 tháng nữa.
Lượng cung thịt lợn sẽ bị thiếu hụt và còn kéo dài cho tới 1-2 năm sau.
Chi phí cả chuồng trại này, chi phí con giống này, chi phí về nuôi, về thức ăn này, thuốc thú y này là rất lớn.
Nên khi con lợn mà xảy ra như vậy thì cả hệ thống cái chuỗi.
Dịch vụ của nó cũng gặp cái khó khăn thêm.
Khôi phục lại đàn lợn không phải đơn giản.
Bởi vì vấn đề mầm bệnh của chúng ta cũng còn đang phát tán tiếp tục chứ chưa phải đã dừng lại ở đấy.
Thế nên chúng tôi cho rằng là chúng ta sẽ thiếu thịt lợn mà giá lợn sẽ cao lên.
Đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 48 tỉnh thành.
Và gây thiệt hại cho trên 2 triệu con lợn, chiếm 6,5 tổng đàn lợn toàn quốc.